Với hành vi tuyên truyền, tàng trữ thông tin nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lê Quốc Hùng sinh năm 1967, chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Hùng đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook để livestream có nội dung xuyên tạc.
Đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh đã điều tra làm rõ.
Hùng đã nhiều lần nhận tiền từ một số đối tượng chống phá ở nước ngoài.
Và để cho số đối tượng này thường xuyên tham gia livestream của mình phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.